Thưa quý vị, tiếp tục phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, sáng nay 14 tháng 5 tại nhà Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Dự thảo luật gồm 9 chương 65 điều, bổ sung một số điểm mới bao gồm các hành vi bị cấm trong phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, giảm bớt yêu cầu đối với quy hoạch dự án xây mới khu công nghiệp.
Bổ sung quy định về nghiệm thu, kiểm tra nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Điều chỉnh một số yêu cầu cơ bản về phòng cháy đối với cơ sở kinh doanh.
Cho ý kiến về dự thảo luật, các đại biểu cho rằng cần bổ sung quy định về công tác phối hợp giữa các cơ quan quản lý nhà nước.
Trong việc thực hiện thẩm tra, nghiệm thu phòng cháy chữa cháy để thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp.
Thì cái chỗ này đang được thiết kế là phân cho khá nhiều các cái cơ quan quản lý nhà nước của chúng ta để thực hiện cái công tác này.
Nhưng mà chưa có cái gọi là cái phân công, cái phối hợp giữa các cái đơn vị này.
Bây giờ nếu mà như thế này thì người dân, doanh nghiệp sẽ phải đến ông A.
Xong đến ông B, đến ông C gộp hết cả các cái thủ tục lại xong mới về.
Mới đến một cái chỗ ông nào được cấp đấy.
Nhiều đại biểu cũng cho rằng dự thảo luật cần bổ sung các giải pháp cụ thể.
Để giải quyết tình trạng thực tiễn nhiều công trình dân sinh chưa đáp ứng được yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Hiện nay đối với các đô thị lớn như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn rất nhiều công trình dân sinh không thể đảm bảo tiêu chí giải pháp thiết kế về phòng cháy và chữa cháy.
Như trong quy định tại khoản 2 điều 13 của dự thảo luật.
Ví dụ như nhà trong ngõ hẻm sâu chưa đáp ứng được các nội dung về khoảng cách an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và giao thông phục vụ hoạt động phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Do đó cần có giải pháp đạt hiệu quả tốt nhất tại dự thảo luật.
Để giải quyết những vấn đề về thiết kế và phòng cháy và chữa cháy trong công trình xây dựng dân sinh đang tồn tại hiện hữu.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn cho rằng.
Việc xây dựng áp dụng các quy chuẩn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Là vấn đề có nhiều vướng mắc trong thực tiễn.
Do đó cần tiếp tục nghiên cứu quy định cụ thể hơn, nhất là quy định mang tính đặc thù.
Việc xây dựng áp dụng cái tiêu chuẩn quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ là yêu cầu quan trọng trong hoạt động phòng cháy chữa cháy.
Đây cũng là vấn đề có nhiều vướng mắc trong thực tiễn và có nhiều ý kiến trong thời gian vừa qua.
Do đó tôi đề nghị là tiếp tục nghiên cứu quy định cụ thể hơn về nội dung này.
Trong cái dự thảo luật, nhất là những quy định là có tính đặc thù khác với pháp luật, tiêu chuẩn quy chuẩn kỹ thuật.
Để phù hợp với yêu cầu của cái công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về chủ trương đầu tư.
chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi năm
chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi năm
Gồm 10 nội dung thành phần, 153 chỉ tiêu chi tiết, 42 nhiệm vụ cụ thể.
Trong đó bao gồm tăng cường phát triển nguồn nhân lực văn hóa.
Đẩy mạnh chuyển đổi số và ứng dụng các thành tựu khoa học và công nghệ trong lĩnh vực văn hóa.
Phát triển các ngành công nghiệp văn hóa, bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa dân tộc.
Xác định đây là một nội dung quan trọng cần thiết trình Quốc hội cho ý kiến.
Các đại biểu đa số thống nhất thời gian thực hiện chương trình là 11 năm, chia thành 3 giai đoạn.
Trong đó cần thiết có một năm 2025 để có thời gian cho các cơ quan chuẩn bị.
Các đại biểu cũng thống nhất với kiến nghị của Chính phủ.
Báo cáo Quốc hội cho phép thực hiện khác quy định của Luật Đầu tư công.
Đồng thời giữ nguyên các mục tiêu, dự án có liên quan đến lĩnh vực văn hóa.
Thuộc các chương trình mục tiêu quốc gia đã được phê duyệt và đang thực hiện.
Không tích hợp vào chương trình này.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị điều chỉnh mức hưởng.
Trợ cấp thất nghiệp từ 60% lên 75% nhằm đảm bảo cuộc sống tối thiểu.
Cho người lao động khi không có việc làm.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam nhận định quy định người lao động chỉ được hưởng.
Tối đa 12 tháng trợ cấp thất nghiệp, không được tính hưởng và bảo lưu.
Thời gian đóng dư có thể gây tình trạng người lao động nghỉ việc.
Để nhận trợ cấp thất nghiệp sau 12 năm đóng, đồng thời có thể dẫn tới.
Rút bảo hiểm xã hội một lần. Do vậy, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đề nghị phần bảo hiểm tự nguyện đóng dư.
Có thể chuyển sang chế độ khác của bảo hiểm xã hội để tăng quyền lợi.
Cho người lao động khi nghỉ hưu. Bổ sung quyền lợi cho người lao động.
Đóng bảo hiểm tự nguyện liên tục từ tháng 145 trở lên.
Bên cạnh đó có chính sách vay vốn ưu đãi cho người lao động.
Có thời gian đóng dư để duy trì sinh kế khi gặp rủi ro về việc làm.
Trận mưa rông lớn xảy ra đêm 12 dạng sáng ngày 13 tháng 5.
Đã gây thiệt hại lớn về tài sản, ảnh hưởng đến giao thông đi lại.
Của người dân tại tỉnh Thái Nguyên. Hiện các địa phương đang khắc.
Phục hậu quả, ổn định đời sống cho người dân.
Tính đến hết ngày 13 tháng 5, huyện Phú Lương bị thiệt hại nặng nhất.
Với 176 nhà bị tốc mái, trong đó 3 nhà dân bị sập hoàn toàn.
Cột điện trung thế và hai cột điện hạ thế bị gãy đổ.
Hectare diện tích lúa, cây màu và lâm nghiệp bị ảnh hưởng.
Thiệt hại ước tính trên 3,6 tỷ đồng. Ngoài ra, thành phố Thái Nguyên.
Cũng có nhiều nhà dân bị tốc mái, ước tính thiệt hại 1,45 tỷ đồng.
Tại huyện Đại Từ ước tính thiệt hại 250 triệu đồng.
Huyện Đồng Hỷ mưa lớn cũng làm ngập úng 1,1 hectare lúa và hoa màu.
Hiện lực lượng chức năng đang thống kê thiệt hại và lên phương án hỗ trợ người dân.